Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, ngày 19 tháng 12 năm 1946, ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Thành phố Hà Nội đã gắn biển phố 19 tháng 12 cho con phố nhỏ cạnh Tòa án Nhân dân thành phố.
Đây là việc làm thể hiện sự tôn trọng lịch sử hào hùng của dân tộc.
Tri ân những người con của thủ đô đã quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Phố 19 tháng 12 là con phố nhỏ nối phố Lý Thường Kiệt với phố Hai Bà Trưng thuộc quận Hoàn Kiếm.
Con đường có tên là 19 tháng 12 vì nơi đây đã gắn với một sự kiện bi tráng của thủ đô vào năm 1975.
Theo những gì mình được nghe từ những người lớn tuổi và một số tài liệu mà mình đã được đọc thì.
Phố 19 tháng 12 là con phố đã chôn cất hài cốt của những chiến sĩ và người dân đã hy sinh trong ngày toàn quốc kháng chiến vào năm 19.
ngày mười chín tháng mười hai
Năm 1946, hàng nghìn người dân và các chiến sĩ tự vệ thủ đô đã anh dũng hy sinh khi đứng lên cầm súng hưởng ứng ngày toàn quốc kháng chiến.
Thi thể của những người dân và chiến sĩ hy sinh tại khu vực phố Hàng Bông, Cửa Nam được đưa về đây chôn cất thành một ngôi mộ tập thể chạy dài từ phố Lý Thường Kiệt sang phố Hai Bà Trưng.
Năm 1954, sau khi tiếp quản thủ đô, chính quyền thành phố cho xây tường bao và ghi biển nơi chôn cất đồng bào thủ đô hy sinh ngày toàn quốc kháng chiến.
ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
1946. Đất nước thống nhất, di cốt nạn nhân chiến tranh được chuyển đi, nơi đây được san thành chợ, gọi là chợ 19 tháng 12, nhưng nhân dân quen gọi là chợ Âm Phủ.
Nhà nước mình sửa sang đẹp, sạch sẽ lát và có cả hai bên hoa để cho như là tôn thờ những các anh hùng liệt sĩ mà đã chôn ở đây mà bây giờ đã hy sinh nằm chôn ở đây.
Thế bây giờ chuyển đi mà lại được nhà nước mình sửa sang, thế xong lại trồng hoa hai bên thì tôi thấy là rất là vinh dự và.
Rất là tự hào và vinh hạnh đấy với cái truyền thống của nhà nước mình với lại những người đã khuất.
Chính bởi bối cảnh lịch sử quá đặc biệt nên dù 70 năm đã trôi qua, nhưng trong tâm thức của mỗi người con thủ đô đều trào dâng cảm xúc khi nhắc đến con phố nhỏ nối phố Lý Thường Kiệt với phố Hai Bà Trưng.
Đối với người trẻ mình thì có thể giúp mình biết đến con phố này và có thể tìm hiểu những sự kiện lịch sử đấy để biết được những hy sinh của người chiến sĩ cũng như nhân dân ngày xưa.
Việc treo biển tên phố 19 tháng 12 là một việc làm thể hiện nghĩa tình với đồng bào thủ đô đã hy sinh vì đất nước, để các con cháu thế hệ sau không bao giờ lãng quên công ơn những người đã đổ máu vì hòa bình hôm nay.